Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa trao thưởng 60 triệu đồng cho cán bộ chiến sĩ công an thành phố.
Đã phá thành công hai chuyên án ma túy 128H và 519S. Đây là hai chuyên án được thực hiện trong đợt.
Cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy trên địa bàn Đà Nẵng trong gần một tháng qua.
Từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 6, cán bộ chiến sĩ thuộc tổ chuyên án Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã triệt phá thành công hai đường dây buôn bán, vận chuyển ma túy trái phép từ các tỉnh khác vào.
Thành phố Đà Nẵng bắt và khởi tố 6 đối tượng, thu hơn 1.830 gam ma túy đá, hơn 1.210 viên thuốc lắc.
Tại lễ trao thưởng, đại diện lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã chúc mừng thành tích phá án của hai tổ chuyên án.
Đồng thời đánh giá cao tinh thần trách nhiệm, khẩn trương trong công tác chỉ đạo của lãnh đạo công an thành phố.